Vào tháng 7 hàng năm, Hội đồng Tiền lương Quốc gia sẽ bắt đầu các phiên đàm phán về mức lương tối thiểu vùng của năm sau.
Nhiều chuyên gia dự báo rằng mức tăng sẽ không quá 6.
Năm 2019, lương tối thiểu đạt khoảng 95% mức sống tối thiểu của người lao động.
Vì vậy, năm 2020, mức lương tối thiểu vùng vẫn phải tiếp tục tăng để đáp ứng 100%.
Tuy nhiên, trước cuộc họp của Hội đồng Tiền lương Quốc gia, hơn 20 hiệp hội doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đề nghị VCCI không chọn phương án tăng lương tối thiểu vùng năm 2020.
Tăng lương tối thiểu sẽ làm tăng chi phí của doanh nghiệp trong bối cảnh đang cắt giảm nhiều chi phí để cạnh tranh.